Công tác dân vận trong năm 2017 đã chủ động chỉ đạo và có các cách làm tốt, chủ động thực hiện nhiệm vụ, các lĩnh vực xã hội cũng đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Cả hệ thống chính trị vào cuộc, tỷ lệ thất nghiệp có xu hướng giảm, an sinh xã hội được bảo đảm, các chính sách xã hội, bảo hiểm tiếp tục được triển khai có hiệu quả.
Tuy nhiên, công tác nắm bắt tình hình nhân dân của Ban Dân vận, Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội ở các cấp còn nhiều hạn chế, chưa kịp thời.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhận định như vậy tại hội nghị tổng kết công tác dân vận toàn quốc năm 2017, triển khai nhiệm vụ năm 2018 của Ban Dân vận Trung ương diễn ra vào sáng nay.
Ghi nhận kết quả đã đạt được trong năm 2017 của Ban Dân vận Trung ương, đặc biệt là công tác phòng chống tiêu cực, tham nhũng, lãng phí, thanh tra, kiểm tra, giám sát việc thực hiện chính sách pháp luật được đẩy mạnh trên các lĩnh vực quản lý nhà nước.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng thẳng thắn nêu.
Rõ, công tác tham mưu cho cấp ủy chỉ đạo về công tác dân vận của các cơ quan nhà nước còn có mặt hạn chế, một số nơi chính quyền chưa xác định rõ nội dung công tác dân vận.
Nhiều nội dung các nghị quyết, kết luận của Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư về công tác vận động quần chúng vẫn chưa được nhà nước thể chế hóa để thực hiện.
Cái việc cụ thể hóa về công tác dân vận của Đảng có lúc có nơi chưa kịp thời, chưa phát huy hết sức mạnh tổng hợp.

Thủ tướng cũng yêu cầu tăng cường đối thoại, tập trung giải quyết kịp thời những bức xúc, kiến nghị chính đáng của nhân dân, xử lý kịp thời đơn thư khiếu nại tố cáo của công dân.